Tối ngày 28 tháng 1, hàng vạn người hâm mộ vẫn kiên nhẫn chờ các tuyển thủ của U23 Việt Nam.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình để tham dự gala ăn mừng chiến thắng.
Một lần nữa, nơi đây lại biến thành chảo lửa.
Tất cả các khán đài của sân vận động Mỹ Đình đã chật ních người.
Trong khi chờ đợi các tuyển thủ, các màn DJ được thể hiện sôi động.
Gần 4 vạn khán giả hò hét, bật đèn điện thoại nhảy theo tiếng nhạc.
Sau khoảng một tiếng rời trụ sở văn phòng chính phủ.
Đội tuyển U23 Việt Nam đã đến sân vận động Mỹ Đình để giao lưu cùng người hâm mộ.
Lúc này, sân vận động đã chật kín người.
Các tuyển thủ U23 xuất hiện, khán đài như nổ tung.
U23 Việt Nam đi vòng quanh sân vận động để tri ân người hâm mộ.
Đã đồng hành với đội tuyển trong suốt thời gian qua.
Jenny và gia đình cũng đã theo dõi trận đấu chung kết.
và phải nói là thật sự rất là tiếc

Các bạn trẻ của mình.
Nhưng mà dù không vô địch.
Nhưng trong trái tim của tất cả người dân Việt Nam.
Thì các bạn đã chiến thắng một cách rất là thuyết phục.
Một phép màu cho cả dân tộc.
Chúng ta yêu màu cờ Việt Nam, yêu Tổ quốc hơn.
Và nhất là các thế hệ trẻ.
Quá tuyệt vời, các em là những người hùng đã ghi.
Đã viết một trang sử mới cho bóng đá của Việt Nam.
Sau hơn 10 phút, đội tuyển U23 Việt Nam đã hoàn thành một vòng quanh sân.
Tri ân cổ động viên nước nhà.
Trong tiếng hô vang Việt Nam vô địch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Bộ trưởng Văn hóa Thể thao Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Cùng toàn bộ đội tuyển.
Dàn thành hàng ngang giữa sân vận động.
để hát quốc ca, làm lễ chào cờ.
Đội tuyển U23 Việt Nam Lương Xuân Trường.
Rất xúc động chia sẻ.
Từ sáng đến giờ.
Chúng em chưa có bữa ăn chính thức nào.
Nhưng không thấy đói vì mọi người luôn ăn mừng bên cạnh.
Đây là khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời chúng em.